Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Covid sáng mùng 3 tháng 9 của báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, những ngày này, thông tin về dịch bệnh Covid-19 luôn là chủ đề nóng trên các mặt báo. Bản tin Covid.
Hôm nay xin được gửi đến các bạn những thông tin nóng bỏng nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật. Tin cập nhật của Bộ Y tế. Hà Nội, 6 ổ dịch lớn nhất có nguy cơ bùng phát cao.
Hà Nội, sau khi Thủ tướng phê bình, phường Thanh Xuân Trung có tân bí thư.
F0 cách ly tại nhà nhưng cố tình lang thang lây dịch bệnh có thể đối diện 12 năm tù.
Xử phạt một nhóm người tụ tập cúng bái, một nhóm người tụ tập ăn nhậu, tổng giá trị phạt là 441 triệu đồng.
Sau đây là nội dung chi tiết, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 2 tháng 9 năm 2021.
Tính từ 17 h ngày 1 tháng 9 đến 17 h ngày 2 tháng 9.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.197 ca nhiễm mới.
Trong đó 11 ca nhập cảnh và 13.186 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 5.963 ca, Bình Dương 4.504 ca.
Đồng Nai 803, Long An 583, Tiền Giang 290, Kiên Giang 122, Đồng Tháp 102, Bình Phước 70, Nghệ An 66, Tây Ninh 62, Khánh Hòa 58, Bà Rịa Vũng Tàu 57.
Quảng Bình 56, An Giang 51, Thanh Hóa 50, Hà Nội 48, Đà Nẵng 42, Cần Thơ 42, Bình Thuận 34, Đắk Lắk 34, Thừa Thiên Huế 25, Bình Định 20, Quảng Ngãi 19, Sóc Trăng 13.
Cà Mau 11, Bạc Liêu, Bến Tre 8, Trà Vinh 7, Lạng Sơn, Phú Yên 6, Vĩnh Long 5, Quảng Nam, Đắk Nông 4, Bắc Ninh, Bắc Giang 3.
Ninh Thuận, Nam Định, Hậu Giang 2, Thái Bình 1.
Trong đó 7.255 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.757 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 595 ca, Bình Dương tăng 1.064 ca, Đồng Nai tăng 44 ca.
Long An giảm 11 ca, Tiền Giang tăng 96 ca.
Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 486.727 ca nhiễm.
Đứng thứ 55 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 256.550 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên.
Trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam.
Tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao: Thành phố Hồ Chí Minh 232.585 ca, Bình Dương 122.732 ca, Đồng Nai 25.328, Long An 23.221, Tiền Giang 10.136.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.443 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.
Thở oxy dòng cao HFNC 1200.
Thở máy không xâm lấn.
Thở máy xâm lấn 858.
Trong ngày, trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 271 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 190.
Bình Dương 34.
Tiền Giang 7.
Đồng Tháp 6.
Đà Nẵng.
4, Trà Vinh 3.
Nghệ An 2.
Bà Rịa Vũng Tàu.
Thừa Thiên Huế.
Mỗi tỉnh một ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.138 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc.
Và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới.
Đính chính thông tin ca tử vong tại Lào Cai ngày 1 tháng 9.
Do nhầm lẫn trong quá trình nhập dữ liệu của Bệnh viện Dã chiến Phú Thọ.
Bệnh nhân quê ở Lào Cai và tử vong do tai nạn giao thông tại Phú Thọ.
Nên tiểu ban điều trị xin đính chính.
Lào Cai không có ca tử vong vào ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Hà Nội ghi nhận 8 bệnh nhân.
Trong đó 1 ca tại cộng đồng.
Một ca tại khu cách ly.
Và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Phân bố theo quận huyện.
Thanh Xuân 7 ca.
Hà Đông 1 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh.
Chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 1 ca.
Là nữ, sinh năm 1969.
Địa chỉ ở Nhân Chính, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là nhân viên vệ sinh tại phòng giao dịch ngân hàng.
Mỗi ngày đi làm từ 7 giờ đến 9 giờ.
Ngày 1 tháng 9.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Test nhanh sàng lọc định kỳ hàng tuần.
Do công ty thực hiện.
Có kết quả dương tính.
Sau đó được lấy mẫu xét nghiệm khẳng định.
Ngày 2 tháng 9 có kết quả PCR dương tính.
Theo CDC Hà Nội.
Bên cạnh đó, còn 7 chùm F1.
Của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Một ca bệnh tại cộng đồng.
Ghi nhận tại quận Thanh Xuân.
Thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Số mắc cộng dồn tại Hà Nội.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội.
trong đợt dịch thứ bốn
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Là 3.366 ca.
Số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
Là 1.553 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly.
Covid-19 đã lan rộng ra.
Tất cả 30 trên 30 quận, huyện của Hà Nội.
Các chuyên gia nhận định.
Dịch ở Hà Nội vẫn ở mức nguy cơ.
Bùng phát cao với nhiều ổ dịch.
Có số ca bệnh lớn.
Tới thời điểm này.
Đợt bùng phát dịch thứ tư tại Hà Nội.
Đã ghi nhận 3.332 ca covid mười chín.
Có 1.551 trường hợp phát tại cộng đồng.
Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Địa bàn thành phố.
Đang có 6 ổ dịch diễn biến phức tạp.
Gồm ngõ 24 Kim Đồng.
Xã Tân Lập, Đan Phượng.
Chợ Ngọc Hà, Ba Đình.
Phường Thanh Xuân Trung.
Phường Văn Miếu và Văn Chương, Đống Đa.
Một số chuỗi lây nhiễm mới.
Đã phát hiện ghi nhận.
Lượng bệnh nhân lớn.
Dù đã phát hiện thời gian khá lâu.
Vẫn giải rác có thêm ca bệnh.
Ổ dịch Thanh Xuân Trung có 382 ca.
Đây là điểm nóng nhất về dịch bệnh.
Tại thủ đô hiện nay.
Hai ca bệnh đầu tiên trong chuỗi lây nhiễm này.
Được công bố sáng ngày 23 tháng 8.
Họ là mẹ con.
Ở ngõ 330 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung.
Chiều 22 tháng 8.
Các bệnh nhân đến xét nghiệm sars cov hai.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc.
Phúc Trường Minh phát hiện dương tính.
Chỉ sau hơn một tuần.
Kể từ thời điểm phát hiện các ca nhiễm đầu tiên.
Đến sáng mùng 2 tháng 9.
Sở Y tế Hà Nội đã công bố.
382 ca covid mười chín trong khu vực này.
Ngày 31 tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đột xuất kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại Thanh Xuân Trung.
Trực tiếp tới điểm nóng.
Ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Ông yêu cầu địa phương phải làm ngay hai việc.
Di rời bớt người dân ra khỏi khu vực.
Có mật độ dân số quá đông.
Và thiết lập ngay trạm y tế lưu động tại phường.
các bệnh nhân đến xét nghiệm
đến tối mùng một tháng chín
Toàn bộ người dân còn lại lưu trú tại hai ngõ này.
Đã được đưa đi cách ly tập trung.
Tại ký túc xá Đại học FPT.
Ổ dịch ngõ 24 Kim Đồng.
Có 45 ca.
Chùm ca bệnh này có nguồn lây từ thành phố Hồ Chí Minh.
Với ba trường hợp dương tính đầu tiên.
Là lái xe hàng tuyến tp hcm Hà Nội.
Về đến Hà Nội ngày 23 tháng 8.
Họ đều trú tại ngõ 24 Kim Đồng.
Phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Sau khi về Hà Nội.
Đã tiếp xúc với một số người.
Do một lái xe xuất hiện triệu chứng mệt mỏi.
Cả ba bệnh nhân đến khám tại bệnh viện nông nghiệp.
Và được xét nghiệm covid mười chín.
Cho kết quả dương tính.
Đến nay, riêng khu vực ngõ 24 Kim Đồng.
Đã ghi nhận 45 ca covid mười chín.
Từ ngày 25 tháng 8.
Quận Hoàng Mai đã cách ly y tế khu vực có
92 hộ dân.
Tương đương với 1.903 nhân khẩu.
Tại phường Giáp Bát.
Gồm toàn bộ ngõ 6 và 24 Kim Đồng.
Ngách 1 ngõ 4 Kim Đồng.
Ngõ 897 Giải Phóng.
Đường Giáp Bát.
Từ số
Đường dọc sông Xét.
Từ đầu cầu Kim Đồng.
Đến đầu cầu Xét đường Trương Định.
Ổ dịch Văn Miếu có 107 ca.
Và Văn Chương có 89 ca.
Sáng 18 tháng 7.
Sở Y tế Hà Nội công bố 4 ca bệnh đầu tiên.
Trong ổ dịch phường Văn Chương.
Quận Đống Đa.
Cùng chú tại địa chỉ.
103/51 Linh Quang.
Nhóm này đều là F1.
Liên quan đến ổ dịch trung cư.
Quận Hoàng Mai.
Chuỗi lây nhiễm tại ổ dịch này.
Đã ghi nhận 89 trường hợp dương tính.
Điểm nóng khác tại quận Đống Đa.
Là ổ dịch phường Văn Miếu.
Được phát hiện từ ngày 30 tháng 7.
Hai bệnh nhân đầu tiên.
Trong chùm lây nhiễm này.
Trú tại ngách 56 Ngô Sĩ Liên.
Là trường hợp liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm.
Tại số 95 Láng Hạ.
Qua hơn một tháng.

Nhiễm tại chùm Văn Miếu.
Vẫn tiếp tục gia tăng giải rác.
Tới sáng ngày 2 tháng 9.
Đã lên đến 107 bệnh nhân.
Ổ dịch Tân Lập có 16 ca.
Ca bệnh đầu tiên được phát hiện.
Trong chuỗi lây nhiễm tại xã Tân Lập.
Huyện Đan Phượng.
Là ông T.

1946, ở đội 10, Tân Lập.
Được công bố dương tính trưa 28 tháng 8.
Do tuổi cao.
Ông Tê thường chỉ ở nhà.
Có nhiều đợt biểu hiện ốm mệt.
Được người thân mua thuốc cho uống.
ngày mười tám tháng tám
Bệnh nhân biểu hiện ho sốt, đau họng.
Gia đình tiếp tục mua thuốc cho uống.
Nhưng không đỡ.
Đến 27 tháng 8.
Bệnh nhân vẫn mệt, được đưa đi khám.
Tại bệnh viện Đan Phượng.
Xét nghiệm PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Đến nay, Sở Y tế Hà Nội đã công bố.
mười sáu trường hợp covid mười chín
Thuộc ổ dịch Tân Lập.
Ổ dịch tại chợ Ngọc Hà có 16 ca.
Sáng ngày 28 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Quận Ba Đình phát đi thông báo khẩn.
Tìm tất cả người dân có mặt tại chợ Ngọc Hà.
Phường Đội Cấn trong thời gian từ 3 giờ sáng.
Ngày 21 tháng 8.
Đến 17 h ngày 27 tháng 8.
Khu chợ này liên quan đến ca covid mười chín.
Thuộc chùm ho sốt cộng đồng.
Được Sở Y tế Hà Nội công bố sáng cùng ngày.
Bệnh nhân có địa chỉ thường trú.
Ở thôn 1, Trung Châu, Đan Phượng.
Bán hàng tại chợ Ngọc Hà.
Ngày 26 tháng 8.
Người này xuất hiện sốt, mệt mỏi.
Đến ngày 27 tháng 8.
Đi xét nghiệm covid mười chín.
Cho kết quả dương tính.
Qua 5 ngày, Hà Nội tới nay đã công bố.
Liên quan đến ổ dịch ở chợ Ngọc Hà.
Sau khi bị thủ tướng phê bình.
Phường Thanh Xuân Trung có tân bí thư.
Quận ủy Thanh Xuân điều động.
Chỉ định ông Nguyễn Xuân Hải.
Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quận Thanh Xuân.
Đến nhận công tác tại Đảng ủy phường Thanh Xuân Trung.
Nhiệm kỳ 2020-2025.
Việc điều động cán bộ.
Được quận ủy Thanh Xuân.
Thực hiện sau khi bị thủ tướng phê bình.
Vì chậm kiện toàn công tác nhân sự.
Với chức vụ bí thư Đảng ủy phường Thanh Xuân Trung.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Quận Thanh Xuân.
Ông Hải nhận nhiệm vụ bí thư phường Thanh Xuân Trung.
Từ ngày một.
Hiện nay, quận và phường.
Đang tiếp tục di rời bớt người dân.
Trong khu vực phong tỏa.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Như chỉ đạo của Thủ tướng.
Tối mùng 1 tháng 9, hàng trăm người dân.
Ở ổ dịch Thanh Xuân Trung.
Được di rời, đưa đi cách ly.
Tại ký túc xá trường đại học FPT ở Hòa Lạc.
Theo phương án đề ra.
Ban chỉ huy quân sự quận Thanh Xuân.
Sẽ bố trí 10 chuyến xe.
Trong vòng 3 ngày.
Để đưa người dân đi cách ly.
Mỗi đợt sẽ vận chuyển 150 người dân.
Và đi theo cụm gia đình.
Nhằm tránh lây nhiễm chéo.
Cũng như có thêm điều kiện hỗ trợ nhau.
Thống kê của quận cho thấy.
Có 690 hộ dân.
Tương ứng với hơn 2 nhân khẩu.
Ở khu vực có dịch.
Tuy nhiên, có 425 người là F và F1.
Đã đi cách ly tập trung.
Vì vậy, số người cần di chuyển.
Tính đến cuối giờ chiều mùng 1 tháng 9.
Là khoảng hơn 1.300 người.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Tính từ 23 tháng 8 đến nay.
Tại ổ dịch phường Thanh Xuân Trung.
Có 382 ca dương tính với sars cov hai.
Cuối tháng 10.
Số ca tử vong ở tp hcm sẽ giảm.
Đó là nhận định của tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn Tri Thức.
Giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy.
Kiêm giám đốc điều hành trung tâm hồi sức COVID-19.
Tại cơ sở 2 Bệnh viện Ung bướu Tp hcm.
Theo bác sĩ Nguyễn Tri Thức.
Do hiện tại số ca f chưa giảm.
Nên ước tính đến cuối tháng 10, đầu tháng 11.
Số ca bệnh nặng mới bắt đầu giảm.
Và khi đó.
Các trung tâm hồi sức covid mười chín mới giảm tài được.
Từ bây giờ đến lúc đó.
Các cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Rất cần máy thở chức năng cao.
Có thêm máy.
Sẽ cứu thêm được nhiều mạng người.
Giảm số ca tử vong.
Đánh giá tình hình dịch bệnh hiện nay.
Bác sĩ Nguyễn Tri Thức nhận định.
Trong một tháng trở lại đây.
Số ca nhiễm bệnh chuyển nặng chưa có dấu hiệu giảm.
Để giảm số ca tử vong.
Dự kiến cũng phải đến hết tháng 10.
Theo số liệu của Bộ Y tế.
Trong 2 ngày 31 tháng 8 và mùng 1 tháng 9.
Việt Nam ghi nhận 804 ca tử vong.
Trong đó riêng tp hcm là 658 ca.
Nguyên nhân là do số lượng f chưa giảm.
Số ca f phải giảm.
Thì số ca chuyển nặng mới giảm được.
Nếu f.
Không giảm.
Thì phải tiêm phủ vaccine.
Cách duy nhất để giải quyết vấn đề hiện tại.
Là giãn cách triệt để và tiêm vaccine thần tốc.
Ngoài ra, không còn cách nào.
Mỹ, Đức, Trung Quốc hay Ấn Độ.
Đều cũng đã trải qua y như vậy.
Bác sĩ Nguyễn Tri Thức cho biết.
Về khả năng nới lỏng giãn cách xã hội.
Đối với người đã tiêm đủ hai mũi.
Bác sĩ Nguyễn Tri Thức chia sẻ rằng.
Điều kiện tiên quyết để nới lỏng giãn cách.
Là phải tiêm phủ vaccine.
Đối với những người đã tiêm hai mũi.
Đa số khi nhiễm.
Sẽ hạn chế nguy cơ diễn biến nặng.
Và tùy cơ địa mỗi người.
Tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tỷ lệ bảo vệ sẽ đạt được khoảng 90.
Trong khi tiêm một mũi.
Thì đạt được 50 60 bảo vệ.
Người tiêm hai mũi đa số.
Khi bị nhiễm sẽ không có triệu chứng gì.
Bản thân họ không biết mình bị nhiễm.
Nên nếu nới lỏng giãn cách.
Sẽ dễ dẫn đến chuyện những người này đi đây đó.
Tiếp xúc với nhiều người.
Dễ lây lan cho những người chưa tiêm vaccine.
Đến thời điểm này.
Nếu chưa tiêm vaccine.

Sẽ rất nguy hiểm.
Nhất là đối với những người béo phì, tiểu đường hay suy thận.
Do đó, nếu chưa phủ đầy đủ vaccine.
Thì vẫn cần phải giãn cách xã hội.
Bác sĩ Nguyễn Tri Thức nhìn nhận.
Hà Nội, thêm 26 ca nghi nhiễm covid mười chín.
11 ca ở quận Thanh Xuân.
Các ca bệnh được phân bố tại 8 quận huyện.
Thanh Xuân 11 ca.
Thanh Trì 4 ca.
Hai Bà Trưng.
Bốn ca.
Đống Đa 3 ca.
Thanh Oai 1 ca.
Thường Tín 1 ca.
Hoàng Mai một ca.
Nam Tử Liêm một ca.
Và theo ba chùm ca bệnh.
Là chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 1 ca.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng là 24 ca.
Chùm ca bệnh liên quan đến tp hcm là một ca.
Ca bệnh thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Là nữ, 40 tuổi.
Đại Mỗ, Nam Từ Liêm.
Bệnh nhân đang làm công nhân may.
Tại quận Hà Đông.
Tối ngày 27 tháng 8.
Có biểu hiện và triệu chứng.
Ngày 29 tháng 8.
Bệnh nhân tự mua thuốc uống.
Và khai báo ra trạm y tế.
Được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Ngày 2 tháng 9 có kết quả dương tính.
hai mươi bốn ca thuộc chùm f một
F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Một bệnh nhân cùng ở tại quận Thanh Xuân.
Các bệnh nhân đều là F1.
Đã được cách ly từ trước.
Hoặc ở trong khu vực phong tỏa.
Kết quả xét nghiệm.
Bệnh nhân dương tính với sars cov hai.
Một ca bệnh thuộc chùm ca bệnh liên quan.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Là nam giới, 45 tuổi.
Ở Đại Kim, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 của chùm ca bệnh công ty Hiền Phước.
Ngõ 24 Kim Đồng.
Ngày 24 tháng 8.
Được cách ly và xét nghiệm âm tính.
Đến mùng 1 tháng 9.
Bệnh nhân được lấy lại mẫu xét nghiệm.
Cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đợt dịch thứ tư.
Từ 27 tháng 4 đến nay.
Hà Nội ghi nhận 3 358 trường hợp.
Trong đó số ca ngoài cộng đồng.

Số ca được cách ly là 1.806 trường hợp.
Xã Hoàng Thái, huyện Hoàng Hóa.
Chính quyền khóa cổng 278 gia đình F1.
Giao chìa khóa cho chủ tịch xã quản lý.
Trong 14 ngày để kiểm soát dịch bệnh.
Hành động này đã nhận được những phản ứng.
Trái chiều của người trong cuộc.
Ngày 28 tháng 8.
Xã Hoàng Thái ghi nhận một người làm việc.
Tại Bệnh viện Phổi Thanh Hóa mắc Covid 19.
Cơ quan chức năng sau khi truy vết.
Đã đưa một số F1 đi cách ly tập trung.
Phong tỏa tạm thời 30 hộ dân.
Tại nơi bệnh nhân sinh sống.
Gần 390 người khác thuộc 278 hộ dân.
Được xác định là f2.
Có kết quả test nhanh âm tính.
Xã Hoàng Thái cách ly theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 2 tuần.
Chính quyền khóa cổng những gia đình này.
Giao chìa khóa cho chủ tịch xã quản lý.
Trong 14 ngày.
Ông Trịnh Hữu Vui, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Xã Hoàng Thái nói việc khóa cổng.
Nhằm phòng chống Covid-19 đạt hiệu quả tốt nhất.
Địa bàn nông thôn khá rộng.
Ý thức chấp hành biện pháp phòng chống covid mười chín.
Của nhiều người chưa tốt.
Cán bộ địa phương mỏng nên khó quản lý và giám sát.
Việc làm này được đồng thuận hưởng ứng.
Của các hộ và người dân địa phương.
Một số hộ lúc đầu không chấp thuận.
Nhưng khi được giải thích đã vui vẻ chấp hành.
Người dân chuẩn bị khá đầy đủ lương thực.
Thực phẩm thiết yếu.
Xã giao chi hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Và các hội đoàn thể thành lập mỗi thôn một tổ.
Có nhiệm vụ hỗ trợ bất kỳ lúc nào gia đình có nhu cầu.
Ông Vui thông tin thêm.
Anh Nguyễn Đình Hòa, tiểu khu 1.
Xã Hoàng Thái.
Một trong số hộ dân F2 cho hay.
Trước khi cho người khóa cổng.
Chính quyền thông báo trước một ngày để chuẩn bị.
Hầu hết gia đình gặp khó khăn hay thiếu thốn gì bức thiết.
Anh nói và tin rằng.
Một vài ngày tới có thể chính quyền sẽ mở cổng.
Vì một số người tiếp xúc gần với ca dương tính.
Đã có kết quả xét nghiệm lần hai âm tính.
Theo các chuyên gia pháp lý.
F cách ly tại nhà.
Phải đảm bảo ở trong nhà, không ra ngoài.
Đồng thời chính quyền địa phương sẽ thực hiện quản lý.
Giám sát đối tượng F này.
Những ngày vừa qua.
Công an tp hcm thông tin.
Lực lượng trực chốt kiểm soát covid mười chín.
Thông qua phần mềm kiểm tra khai báo di biến động dân cư.
Đã phát hiện 30 trường hợp F di chuyển trên đường.
Theo ông Lê Mạnh Hà.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm.
Qua phối hợp xác minh với một số ban ngành.
Trong 30 trường hợp F di chuyển trên đường.
Chỉ có 10 người có giấy đi đường.
Đáng nói là trong 30 người này.
Có 8 người đang cách ly tập trung.
Luật sư Bùi Quốc Tuấn.
Đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Theo quy định của Bộ Y tế.
F khi cách ly tại nhà.
Phải đủ điều kiện về nơi ở.
Khả năng chăm sóc bản thân.
Đồng thời, trong thời gian điều trị tại nhà.
Tuyệt đối không ra khỏi phòng, nơi ở.
Để đảm bảo phòng chống dịch.
Không lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, trường hợp f vẫn cố tình ra ngoài.
Gây hoang mang cho người dân.
Thì sẽ bị xử phạt hành chính.
Từ 5 đến 10 triệu đồng.
Về hành vi không chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan, tổ chức có thẩm quyền.
Theo điều 14.
Nghị định 117 năm 2020.
Hành vi f ra ngoài.
Làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Cho người khác.
Thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm.
Nguy hiểm cho người.
Quy định tại điều 240.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Người vi phạm có thể bị xử phạt.
Hình phạt tù cao nhất đến 12 năm tù.
Luật sư Tuấn nêu.
Nếu cán bộ, công chức địa phương.
Thiếu trách nhiệm mà không thực hiện.
Hoặc thực hiện không đúng nhiệm vụ được giao.
Trong công tác kiểm tra, giám sát f.
Dẫn đến tạo nguồn cơ lây lan dịch bệnh.
Khó kiểm soát.
Gây hậu quả nghiêm trọng theo luật định.
Thì cán bộ, công chức liên quan.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
theo điều ba trăm sáu mươi
360 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước việc nhiều người dân.
Ở các xóm lao động, khu nhà trọ.
Gần đây liên tục thắc mắc.
Chờ mòn mỏi không nhận được gói hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Võ Văn Hoan.
Đã khẳng định chậm nhất là đến ngày 6 tháng 9.
Người dân sẽ nhận được.
Thậm chí ông Hoan cho biết.
Chính quyền cơ sở phải xuống tận nhà dân phát.
Người dân không cần ra khỏi nhà để đi nhận.
Dân nói mãi chưa nhận được hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Hứa sẽ phải trả xong.
Trước việc nhiều người dân ở các xóm lao động.
Khu nhà trọ gần đây liên tục thắc mắc.
Chờ mong mỏi không nhận được gói hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Võ Văn Hoan.
Khẳng định chậm nhất là đến ngày 6 tháng 9.
Người dân sẽ nhận được.
Chính quyền cơ sở phải xuống tận nhà dân phát.
Không gọi dân ra khỏi nhà đi nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có hai gói hỗ trợ.
Đối với đối tượng lao động tự do.
Mất việc làm và đối tượng hộ nghèo, cận nghèo.
Thừa nhận có sự chậm trễ.
Trong việc phát tiền hỗ trợ cho người dân.
Ở một vài nơi.
Ông Hoan lý giải.
Lý do là từ chính sách đến việc thực hiện.
Có sự khó khăn.
Liên quan việc người dân thắc mắc.
Khi không nhận được hỗ trợ.
Đến hỏi phường, phường chỉ về tổ trưởng.
Đến tổ trưởng thì lại chỉ lên phường.
Ông Hoan cho biết.
Quan điểm của thành phố.
Việc này chính quyền địa phương cơ sở phải lo.
Phải xuống rà soát, xem xét và trình duyệt.
Ông Hoan cũng cho biết.
Thành phố đang lên kế hoạch để sau đây.
Tiếp tục hỗ trợ cho người dân.
Và khẳng định ai khó khăn cũng được hỗ trợ.
Không có thu hẹp đối tượng nào.
Không cần tạm trú hay thường trú.
Không cần giấy tờ gì.
Chính quyền cơ sở lập danh sách đề xuất hỗ trợ là được.
Thủ tướng yêu cầu xã, phường, thị trấn.
Tại Hà Nội.
Nếu tăng cường giãn cách xã hội.
Phải làm nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Các yêu cầu người cách ly với người.
Nhà cách ly với nhà.
Ai ở đâu ở yên đó.
Sau chuyến thị sát bất ngờ xuống phường Thanh Xuân Trung.
Nơi có ổ dịch lớn nhất Hà Nội.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội cần ra soát.
Khắc phục ngay các hạn chế.
Bất cập trong công tác phòng chống dịch.
Như việc số lượng người dân ra đường vẫn rất lớn.
Chưa đặt yêu cầu giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16.
Chấn chỉnh ngay các thiếu sót.
Hạn chế trong việc bố trí cán bộ.
Và các quy định làm việc của các đơn vị chống dịch.
Nếu để tiếp diễn tình trạng trên.
Và tại nhiều phường xã thị trấn sẽ rất lúng túng.
Bị động trong khi tình hình diễn biến xấu hơn.
Trước mắt Hà Nội cần thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Với những biện pháp mạnh hơn nữa.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các phương châm phòng bệnh.
Là giải pháp cơ bản, chiến lược lâu dài.
Bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Ngăn chặn tuyệt đối không để dịch bệnh.
Lây lan trong vùng nông thôn.
Nơi có hạ tầng y tế còn nhiều bất cập.
Hà Nội cần quan tâm tập trung chỉ đạo.
Xây dựng các pháo đài phòng chống dịch.
Là các xã phường thị trấn.
Làm cho người dân thấy được việc thực hiện.
Giãn cách xã hội và phòng chống dịch là trách nhiệm.
Là nghĩa vụ quyền lợi của mỗi người dân.
Để bảo vệ sức khỏe cho chính mình.
Gia đình mình và cộng đồng.
Cụ thể, nếu thực hiện giãn cách xã hội.
Hoặc tăng cường giãn cách xã hội.
Phải thực hiện nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Các yêu cầu cách ly với người, nhà cách ly với nhà.
Ai ở đâu thì ở đó.
Không để chặt ngoài lỏng trong.
Đồng thời phải tổ chức xét nghiệm thần tốc.
Bảo đảm việc cung ứng, cung cấp lương thực, thực phẩm.
Thiết yếu cho người dân.
Tổ chức tiêm vaccine kịp thời, an toàn, hiệu quả.
Ngay tại xã, phường, thị trấn.
Ngày 1 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Đã ký ban hành chỉ thị về việc.
Tăng cường triển khai các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19.
Bộ trưởng yêu cầu.
Triển khai nghiêm, triệt đề các biện pháp kiểm soát dịch covid mười chín.
Nhất là trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hạn chế tối đa nảy sinh các nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Bùng phát như đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 vừa qua.
Nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín.
Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Bộ Y tế vừa chỉ thị yêu cầu các địa phương.
Triển khai nghiêm, triệt để các biện pháp kiểm soát dịch covid mười chín.
Nhất là trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hạn chế tối đa nảy sinh các nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Bùng phát như đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 vừa qua.
Thời gian qua, nhiều địa phương vẫn còn tình trạng người dân di chuyển.
Lưu thông với số lượng lớn.
Cùng với đó, vẫn tiếp tục ghi nhận các ca bệnh trong cộng đồng.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các địa phương.
Có kế hoạch và chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Kịch bản phòng chống dịch.
Theo các tình huống cụ thể.
Nhất là các tình huống khi dịch bệnh bùng phát trong thời gian nghỉ lễ.
Đắk Lắk xử phạt một nhóm người tụ tập cung bái.
Một nhóm người tụ tập ăn nhậu.
Tổng giá trị phạt là 441 triệu đồng.
Thật sự không thể hiểu nổi.
Đang trong thời kỳ chống dịch căng thẳng như thế này.
Mà nhiều bà con thật sự rất thiếu ý thức.
Xử phạt một nhóm người tụ tập cúng bái.
Một nhóm người tụ tập ăn nhậu.
Tổng giá trị phạt là 441 triệu đồng.
Ông Nguyễn Thanh Vũ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định xử phạt tổng cộng 306 triệu đồng.
Đối với 18 người tụ tập đông người.
Không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Tám người này đã có hai hành vi vi phạm hành chính.
Là không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người có nguy cơ mắc bệnh dịch.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Và không thực hiện quyết định áp dụng.
Biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Đối với hai hành vi này.
Mỗi người bị phạt 17 triệu đồng.
Trước đó, 18 người này đã tụ tập.
Tại ngôi đình ở thôn Tân Thắng.
Xã Ea Na, huyện Krông Anna để cúng bái.
Thời điểm này trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng liên quan đến chuyện xử phạt.
Ông Lê Văn Sử, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết đơn vị đang làm văn bản.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Xử phạt 9 thanh niên tụ tập ăn nhậu.
Bất chấp địa phương đang giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị mười sáu.
Theo đó, chiều ngày 30 tháng 8.
Lực lượng công an xã Hòa Khánh phát hiện.
Chín thanh niên đang tụ tập ăn nhậu giữa trời mưa.
Trên khu đồi vắng.
Trước hành vi vi phạm của 9 người này.
Xã Hòa Khánh đã đề xuất thành phố xử phạt.
Mỗi người 15 triệu đồng.
Tổng cộng 135 triệu đồng.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 2 tháng 9,
Tại đường Đồng Khởi, Biên Hòa, Đồng Nai.
Cơ quan chức năng đã ngăn chặn.
Bắt giữ một nam thanh niên nghi ngáo đá.
Leo trèo từ nóc nhà lầu 2 xuống đất.
Đối tượng này xuất hiện từ sáng và ngồi trên mái nhà.
Sau một hồi, anh ta trèo vào khoảng giữa tường hai nhà.
và đi xuống như không có chuyện gì.
Công an phường Tân Hiệp đang thụ lý.
Đã test nhanh âm tính với Covid.
Giám đốc Trung tâm Xúc tiến Du lịch hợp thức hóa giấy mời.
Nhằm giải cứu giám đốc sở chơi gôn.
Liên quan đến vụ hai quan chức ở Bình Định chơi gôn.
Bất chấp lệnh cấm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Cũng quyết định thi hành kỷ luật.
Và miễn nhiệm chức vụ đối với bà Huỳnh Thị Kim Bình.
Phó Bí thư Chi bộ Sở Du lịch Bình Định.
Giám đốc Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Bình Định.
Bà Bình là người trực tiếp soạn thảo.
Ký ban hành giấy mời.
Của Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Bình Định.
Để hợp thức hóa vi phạm của ông Nguyễn Văn Dũng.
Trong quá trình kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm.
Bà Bình gây khó khăn.
Thiếu hợp tác với tổ kiểm tra.
Như đã đưa tin.
Cả hai ông Nguyễn Văn Dũng.
Và Nguyễn Công Thành.
Chơi gôn là vì nhận được giấy mời đi khảo sát sân gôn.
Của Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch tỉnh này.
Giấy mời do bà Huỳnh Thị Kim Bình.
Ký tên và đóng dấu.
Để hóa giải cho vi phạm nêu trên.
Cách đây gần 2 năm.
Vào tháng 11 năm 2019.
Ông Nguyễn Công Thành.
Cũng đã bị tỉnh ủy Bình Định kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo.
Về những hành vi vi phạm.
Khi đương chức Cục trưởng Cục Thuế Bình Định.
Ông Thành đã có những vi phạm trong công tác chỉ đạo.
Điều hành quản lý thuế.
Thiếu kiểm tra, giáo dục cán bộ, đảng viên.
Để cán bộ cấp dưới tham nhũng.
Vi phạm pháp luật.
Nhưng vi phạm của ông Thành là nghiêm trọng.
Gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm uy tín của bản thân ông.
Và Đảng ủy Cục Thuế tỉnh.
Đến mức phải xử lý kỷ luật.
Trước đó, vào giữa tháng 10 năm 2019.
Ông Nguyễn Công Thành cũng đã bị Bộ Tài chính.
Kỷ luật bằng hình thức giáng chức.
Từ cục trưởng xuống làm cục phó Cục Thuế Bình Định.
Cho đến nay.
Ubnd huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tạm đình chỉ công tác một phó chủ tịch xã.
Vì mắc sai sót trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ở địa phương.
Cư dân mạng gọi đây là kỳ nghỉ lễ dài nhất.
Từ trước đến nay của cán bộ này.
Ủy ban nhân dân huyện Đức Thọ cho biết.
Đơn vị này vừa tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Trần Văn Thạch.
Phó Chủ tịch Ubnd xã Tân Dân.
Do ông Thạch đã ký xác nhận.
Để công dân ở vùng dịch.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Đi về địa phương.
Thời hạn đình chỉ công tác với ông Trần Văn Thạch.
Là 15 ngày.
Kể từ 20 h ngày 1 tháng 9.
Đến hết ngày 15 tháng 9.
Đồng thời, chỉ đạo cơ quan chuyên môn.
Ủy ban nhân dân xã Tân Dân.
Tiến hành kiểm điểm nghiêm túc.
Cư dân mạng gọi đây là kỳ nghỉ lễ dài nhất.
Từ trước đến nay của cán bộ này.
Theo thống kê.
Tính đến thời điểm này.
Tại Hà Tĩnh, đã có 4 phó chủ tịch xã.
Bị tạm đình chỉ công tác vì phòng chống dịch không nghiêm.
Anh thanh niên sáng nhất mạng xã hội tháng trước.
Là Trần Văn Em.
Người công nhân trong vụ bánh mì không phải lương thực thiết yếu.
Ở thành phố Nha Trang.
vừa bị chính quyền lập biên bản giữ phương tiện.
Vì ra được không có lý do chính đáng.
Xem ra cần phải tìm hiểu xem.
Anh này là cứng đầu hay là kém may mắn đây?
Bà Nguyễn Thị Hà.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa.
Thành phố Nha Trang, Khánh Hòa xác nhận.
Vừa lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đối với anh Trần Văn Em.
Về ra đường không có lý do chính đáng trong dịch Covid-19.
Thông tin từ phường Vĩnh Hòa cho biết.
Vào trưa ngày 1 tháng 9.
Chốt kiểm soát dịch của phường Vĩnh Hòa.
Phát hiện anh Trần Văn Em đi từ hướng công trường dự án.
Vega City đến đường Điện Biên Phủ.
Nên ra tín hiệu kiểm tra giấy tờ.
Trong quá trình kiểm tra.
Anh Trần Văn Em không xuất trình được giấy đi đường.
Giấy xét nghiệm liên quan.
Tổ công tác đã giải thích các lỗi vi phạm hành chính.
Trong thời gian thành phố Nha Trang đang phong tỏa để phòng dịch.
Mọi người dân, tổ chức cá nhân ra đường.
Phải có lý do chính đáng.
Kèm theo đó là các giấy tờ hợp lệ.
Tổ công tác của phường Vĩnh Hòa.
Đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và tạm giữ các phương tiện vi phạm.
Theo bà Hà, quá trình làm việc.
Anh Trần Văn Em có lời lẽ không phù hợp với tổ công tác.
Thậm chí còn lấy đá ném vào trụ sở ủy ban phường.
Nhưng khi thấy cán bộ đưa điện thoại quay clip.
Thì không ném nữa.
Công trường đang thực hiện ba tại chỗ.
Không hiểu sao anh em vẫn ra được.
Và đi ngoài đường mà không có giấy tờ gì.
Không phải vì vụ việc đợt trước mà bỏ qua.
Cái gì đúng là đúng, sai thì phải xử lý.
Bà Hà cho biết.
Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa có giới hạn.
Vào ngày 3 tháng 9 tới đây.
Anh Trần Văn Em phải lên phường để nhận quyết định.
Xử phạt hành chính đối với hành vi ra đường.
Không có lý do chính đáng.
Trong clip nói trên, phía anh em cho rằng.
Mình xin lấy xe để về lấy giấy tờ nhưng bên tổ.
Công tác không đồng ý nên xảy ra lời qua tiếng lại.
Phóng viên đã liên hệ với anh em.
Nhưng không liên lạc được.
Trước đó, anh Trần Văn Em là người công nhận.
Trong clip mà ông Trần Lê Hữu Thọ.
Lúc đó là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa.
Xử phạt vì ra đường mua bánh mì.
Vào cuối tháng 7 vừa qua.
Vì cho rằng bánh mì không phải là lương thực thiết yếu.
Và là tác nhân khiến cho anh phó chủ tịch phường.
Phải xin nghỉ việc.
Thu 10.000 đồng cho mỗi lần cấp giấy đi đường.
Một chủ tịch phường bị cách chức thẳng tay.
Chủ tịch ubnd thành phố Phan Giang.
Tháp Tràm, Ninh Thuận.
Vừa có quyết định kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Đối với ông Phan Hoàng Việt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tấn Tài.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Đã áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Đối với thành phố Phan Giang.
Tháp Tràm và huyện Ninh Phước.
Các huyện Bắc Ái, Ninh Sơn, Ninh Hải.
Thuận Bắc và Thuận Nam.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị mười năm.
Việc cấp giấy được giao cho Ủy ban nhân dân.
Các phường, xã thực hiện.
Người dân tại phường Tấn Tài đã phản ánh.
Bị nhân viên cơ quan này thu lệ phí.
Cấp giấy đi đường với giá 10 đồng một lần.
Sau khi kiểm tra.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Giang.
Tháp Tràm đã xác định phản ánh.
Của người dân là chính xác.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Năm ngày đối với ông Phan Hoàng Việt.
Để xử lý trách nhiệm.
Trong việc chỉ đạo thu phí cấp giấy đi đường.
Cho nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Covid 19 sai quy định.
Đại dịch hoành hành.
Đã khiến cho cuộc sống có những thay đổi lớn.
Lần đầu tiên người dân Hà Nội chứng kiến.
Một diện mạo hoàn toàn khác.
Không khí của ngày Tết độc lập giữa những ngày giãn cách xã hội.
Trong ngày đầu nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trên nhiều tuyến đường, lực lượng chức năng.
Đã tăng cường để kiểm soát chặt chẽ.
Việc người dân ra đường.
Tất cả các phương tiện đi qua chốt kiểm soát.
Đều phải xuất trình đầy đủ giấy tờ, căn cước công dân.
Ghi nhận trong sáng nay.
Lưu lượng phương tiện đi qua các tuyến đường tương đối đông.
Lực lượng chức năng phải liên tục điều phối.
Để tránh gây ùn tắc.
Cùng thời điểm đó, trên các tuyến phố trung tâm.
Không khí khá yên bình và vắng vẻ.
Khu vực gần Hồ Gươm.
Xe cộ thưa thớt.
Hầu như không thấy người dân ra đường.
Mà dù đang trong thời kỳ giãn cách xã hội.
Nhưng trên các tuyến phố, con đường của thủ đô Hà Nội.
Vẫn rực rỡ sắc cờ đỏ.
Chào mừng ngày Quốc khánh.
Bản tin Covid sáng mùng 3 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức.
Về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.